Lúc 6 giờ 30 phút ngày 29 tháng 11, nhận được thông tin về việc tàu cá mang số hiệu TH 90244 TS.
Gặp nạn tại khu vực biển Bạch Long Vĩ, làm một thuyền viên mất tích, tàu bị hư hỏng nặng.
Ngay sau đó, vùng cảnh sát biển 1 đã lập tức điều động tàu cảnh sát biển 8003 thuộc hải đội 101.
Đang làm nhiệm vụ trực tại đây, khẩn trương cơ động ra hiện trường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Đến 8 giờ 40 phút, tàu cảnh sát biển 8003 đã ra đến hiện trường và nhanh chóng tiếp cận tàu cá TH 90244 TS.
Để làm công tác cứu nạn, tổ công tác của tàu cảnh sát biển 8003 đã tiến hành kiểm tra tình hình.
Hỗ trợ khắc phục những hư hỏng cũng như chăm sóc y tế, cấp thuốc men, nhu yếu phẩm và động viên tinh thần các thuyền viên tàu bị nạn.
Hiện sức khỏe tinh thần của các thuyền viên đã dần ổn định.
Qua nắm bắt tình hình được biết, tàu cá TH 90244 TS gồm 8 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Văn Luật, 50 tuổi, quê ở Quảng Cư, thị xã Sầm Sơn, Thanh Hóa làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Lúc 5 giờ sáng nay, khi đang đánh bắt hải sản tại khu vực cách biển Tây Tây Nam, đảo Bạch Long Vĩ.
Hải lý thì bị nước tràn vào khoang nhiều, không cơ động được và có nguy cơ bị chìm.
Ba thuyền viên của tàu bị rơi xuống biển. Ngay sau đó, các thuyền viên trên tàu đã vớt được hai người.
Riêng thuyền viên Nguyễn Văn Thanh, 51 tuổi, hiện vẫn đang mất tích.
Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 8003 đang tổ chức lai kéo tàu bị nạn về khu vực đảo Bạch Long Vĩ.
Và bàn giao cho cơ quan chức năng tiếp tục tìm kiếm thuyền viên bị mất tích.
Dự kiến khoảng 13 giờ chiều nay, tàu cá bị nạn sẽ về đến đảo Bạch Long Vĩ.